Giả bị cướp để lấy tiền trả nợ, thế nhưng hành vi này đã không qua mắt được cơ quan công an.
Vào chiều ngày 11 tháng 7, Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Trần Anh Kiệt, 28 tuổi, trú phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá về hành vi báo thông tin giả đến các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 30 tháng 6 năm 2018, Kiệt đến công an huyện Gò Quao trình báo vụ việc.
Mình bị ba người đàn ông chặn đường cướp tài sản gồm 19 triệu đồng, một chiếc nhẫn, một sợi dây chuyền, 270 đô la Mỹ và chiếc điện thoại iPhone.
Ở đoạn đường thuộc ấp 1 xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc, huyện Gò Quao.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an nhận định đây là vụ cướp không có thật và đã tiến hành mời Kiệt về để làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, Kiệt khai nhận do thiếu tiền nợ trong việc chơi game bắn cá.
Sợ gia đình phát hiện nên Kiệt đã dựng hiện trường vụ cướp giả, báo cơ quan công an rồi lấy số tiền và tài sản trên đem bán để trả nợ.
Tiếp sau đây là cụm thông tin về việc bắt giữ các vụ trộm xe gắn máy tại Đắk Lắk và Cần Thơ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt khẩn cấp nhóm 5 đối tượng thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn thành phố.
Nhóm này gồm Hoàng Trung Hậu, Đào Đình Tuấn, Nguyễn Thành Thủy, Lý Kim Minh và Nguyễn Sang.
Năm đối tượng trên đều từng có tiền án nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài, chúng đã rủ nhau lên thành phố Buôn Ma Thuột đi dò la. Khi phát hiện chiếc xe nào để sơ hở, không có người trông coi là chúng tiếp cận rồi dùng vam phá khóa trộm cắp.
Các đối tượng khai nhận đã lấy trộm được 5 chiếc xe máy của người dân trên địa bàn thành phố.
Tất cả chúng đã bán lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ cũng bắt giữ hai đối tượng Trần Huy Hưng và Châu Quốc Bảo.
Trước đó phát hiện xe gắn máy của anh Võ Thanh Duy, chú tỉnh Tiền Giang, để tại nhà dân ở phường Xuân Khánh.
Đối tượng Hưng đã nảy sinh và thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Anh Duy phát hiện chi hô và báo vụ việc với cơ quan công an.
Sau khi tiếp nhận tin báo, qua trích xuất hình ảnh từ camera an ninh, đến chiều qua ngày 11 tháng 7.
Tại khu vực 9 phường Hương Phú, quận Cái Răng.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã phát hiện và bắt giữ Hưng và Bảo đang trên đường mang xe đi tiêu thụ.
Là chủ của các cơ sở kinh doanh, chủ vườn sầu riêng có điều kiện kinh tế ở Tiền Giang.
Thế nhưng vẫn ham mê cờ bạc.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa bắt quả tang 10 đối tượng đang tham gia sát phạt ăn thua bằng tiền tại tụ điểm game bắn cá.
Vào ngày mười tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang.
Triệt phá một tụ điểm cờ bạc dưới hình thức là sử dụng game bắn cá ăn thua bằng tiền.
Tại nhà của Võ Minh Tuấn, chú xã Long Tiên, huyện Cai Lệ.
Tụ điểm này do đối tượng Lê Trọng Hiếu sinh năm 1997, ngụ số 4/3 khu phố 3, phường 3, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đứng ra tổ chức.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 11 đối tượng cùng tăng vật gồm 9 xe mô tô, 11 điện thoại di động, một máy game bắn cá.
Một quyển sổ có ghi thông tin số tiền mà các đối tượng nợ và gần 190 triệu đồng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã.
Chuyển vụ việc đối tượng cùng tang vật cho công an huyện Cai Lậy tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.